các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ kinh tuyến 108,5 đến 120 độ kinh đông, toàn bộ tàu thuyền hoạt động trên vùng biển nguy hiểm đều có nguy cơ chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Trong 36 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào đất liền khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 18,6 độ Vĩ Bắc và 105,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 đến cấp 7, từ 40 đến 60 km/h, giật cấp 9.
Cảnh báo gió mạnh, sóng lớn trên biển, nước dâng do bão vùng ven bờ, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14.
Từ ngày 15 tháng 10, ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới nên ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có khả năng xảy ra mưa to đến rất to.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội mở lại vận tải hành khách liên tỉnh, vận tải công cộng từ ngày 13 tháng 10.
Theo đó, đối với vận tải hành khách liên tỉnh bằng đường bộ, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố báo cáo Thường trực Thành ủy.
Cho phép mở lại một số tuyến vận tải hành khách liên tỉnh đường bộ bằng xe ô tô.
Các tuyến đề xuất gồm đi đến các tỉnh thành phố Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu và Điện Biên.
Tổng số chuyến bằng 5% số chuyến của các đơn vị hoạt động trên tuyến theo biểu đồ đã được Sở Giao thông Vận tải công bố.
Thời gian thực hiện từ ngày 13 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Sở Giao thông Vận tải cũng đề xuất tổ chức hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Trong đó, xe buýt được phép hoạt động 50% biểu đồ chạy xe, xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ được phép hoạt động.
50% số lượng phương tiện được Sở Giao thông Vận tải cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Với xe ôm, bao gồm cả xe ôm công nghệ, do loại hình vận tải này không đảm bảo nguyên tắc 5K và khó truy vết.
Khi có tình huống phát sinh liên quan đến F0 nên Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất chưa cho phép mở lại tại thời điểm này.
Với vận tải đường sắt, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng kiến nghị thống nhất với kế hoạch khôi phục vận tải đường sắt của Bộ Giao thông Vận tải.
Lô vaccine AstraZeneca 1,1 triệu liều do chính phủ Hàn Quốc tặng dự kiến về đến Việt Nam vào ngày mai 13 tháng 10.
Đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam Park Snow-wan cho biết, thông tin nêu trên tại cuộc họp gặp Thủ tướng Phạm Minh Chính ngày 12 tháng 10.
Đây là đợt hỗ trợ vaccine song phương đầu tiên và lớn nhất của Hàn Quốc cho các đối tác trong bối cảnh khan hiếm vaccine trên toàn cầu.
Cũng như những khó khăn tại nước này.
Đại sứ khẳng định Hàn Quốc sẽ tiếp tục xem xét hỗ trợ y tế, trong đó có vaccine cho Việt Nam trong thời gian tới.
Theo ông Park No-wan, Việt Nam là đối tác quan trọng hàng đầu của Hàn Quốc, nhất là về kinh tế, đầu tư, thương mại.
Dù dịch bệnh phức tạp, nhưng kim ngạch thương mại hai chiều vẫn tăng 18%.
Việt Nam vẫn là điểm đến hấp dẫn, an toàn của các nhà đầu tư của Hàn Quốc.
Đầu tư mới của Hàn Quốc và Việt Nam năm nay tăng 24% so với năm trước.
Trước đó, ngày 21 tháng 9, tại cuộc gặp Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc bên lề kỳ họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ở New York.
Tổng thống Moon Jae-in cam kết cung cấp ít nhất 1 triệu liều vaccine COVID-19 cho Việt Nam.
Đến ngày 11 tháng 10, Việt Nam đã tiêm được tổng 54,2 triệu liều vaccine.
Trong đó 38,6 triệu người tiêm mũi 1 và 15,5 triệu người tiêm đủ.
Hai mũi. Bão số 8 giật cấp 13 hiện cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 910 km về phía đông đông bắc.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, khả năng mạnh thêm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất nghỉ Tết âm lịch Nhâm Dần 9 ngày.
Lý giải 9 ngày nghỉ này bao gồm 5 ngày nghỉ Tết theo Luật Lao động năm 2019 và 4 ngày nghỉ theo lịch hàng tuần.
Bộ Giao thông Vận tải đã quyết định cho khai thác lại tàu khách từ ngày 13 tháng 10.
Mà không cần chờ ý kiến địa phương đồng thuận mới cho mở lại tàu khách như kế hoạch trước đó.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế hướng dẫn thực hiện một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đối với hành khách đến và trở về địa phương này bằng đường hàng không.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định và Ủy ban Nhân dân thành phố Quy Nhơn đã thống nhất cho dừng việc học đối với học sinh trên địa bàn.
Dự kiến bắt đầu vào ngày 11 tháng 10 đến khi có thông báo mới.
Bắc Ninh khẩn tìm người liên quan đến các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 ở thành phố Bắc Ninh, huyện Tiên Du và thị xã Từ Sơn.
Trong những ngày qua, người dân thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về địa phương.
Phản ánh việc thị xã thu phí cách ly tập trung cao từ hơn 5,2 đến 5,6 triệu đồng.
Trưởng trạm y tế xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, nơi tiêu hủy 16 con chó mèo đã xin nghỉ việc.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, với các đường bay nội địa chở khách thường lệ từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và Đà Nẵng đến Hà Nội tại sân bay quốc tế Nội Bài và ngược lại.
Hành khách phải tuân thủ các điều kiện như hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Đầu tháng 10, ngay khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách, hàng chục nghìn người đã ùn ùn kéo về quê.
Ở các tỉnh miền Bắc, miền Trung, Tây Nguyên và miền Tây để tránh dịch.
Tuy nhiên, khi thành phố Hồ Chí Minh bước vào bình thường mới, bắt đầu khôi phục sản xuất.
Người lao động đã về quê giờ muốn quay lại theo lời mời của Thành phố Hồ Chí Minh cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh gửi phương án thí điểm vận tải hành khách liên tỉnh.
Tuyến cố định đến các tỉnh thành bến xe.
Đã có 54 doanh nghiệp đăng ký hoạt động lại tại hai bến xe miền Đông và bến xe miền Tây.
Các chuyến gần như kín người đặt chỗ, giá vé không tăng.
Qua ghi nhận, giá vé tàu từ thành phố Hồ Chí Minh đi khu vực miền Trung như tỉnh Quảng Bình đến Hà Nội khoảng 800.000 đồng đến hơn 1 triệu đồng.
Đồng Nai đề nghị mở lại tuyến vận tải hành khách với 30 tỉnh thành.
Nếu các địa phương này đồng ý, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quyết định hướng dẫn thí điểm tạm thời.
Đối với vận tải hành khách đường bộ, áp dụng bước đầu trong 7 ngày từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10.
Tỉnh Bắc Giang yêu cầu rà soát áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người từ huyện Tiên Du và thành phố Bắc Ninh đến và về địa phương từ ngày 27 tháng 9 đến nay.
9 tháng của năm 2021, kinh tế giảm ở hầu hết các lĩnh vực.
Nhất là lĩnh vực mũi nhọn dịch vụ du lịch khiến cho Đà Nẵng tăng trưởng âm ở mức 1,2.
Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh An Giang cho biết.
Đến nay, An Giang đã chi hỗ trợ lao động tự do bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 đạt 20% so với kế hoạch.
150.000 người.